Tại Hà Nội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
Đã tới tham quan triển lãm ảnh Thắm tình đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Triển lãm ảnh thắm tình đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào do Ban Đối ngoại Trung ương.
Và Thông tấn xã Việt Nam đồng tổ chức, diễn ra từ ngày 19 tháng 12 đến ngày 21 tháng 12.
Tại triển lãm đã có hơn 55 bức ảnh ghi lại những sự kiện, dấu ấn lớn.
Trong quan hệ ngoại giao gắn bó bền chặt giữa Việt Nam Lào.
Qua các giai đoạn lịch sử khác nhau. Nhiều hình ảnh tư liệu quý báu.
Đã thể hiện truyền thống liên minh chiến đấu đặc biệt, sự ủng hộ trí tình trí nghĩa.
Giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước trong thời kỳ đấu tranh cách mạng.
Giành độc lập dân tộc, thống nhất đất nước cũng như trong công cuộc xây dựng.
Bảo vệ và phát triển đất nước ngày nay.
Qua triển lãm ảnh đã một lần nữa khẳng định cho các thế hệ người Việt Nam Lào.
Thấy rõ hơn trách nhiệm và ý thức giữ gìn, phát huy quan hệ thủy chung gắn bó.
Cho muôn đời sau, đồng thời khẳng định thành công của năm đoàn kết hữu nghị hai nghìn.
Góp phần làm cho bạn bè quốc tế hiểu rõ hơn về bản chất tốt đẹp, trong sáng.
Của mối quan hệ Việt Nam Lào.
Kết quả và tinh thần của năm đoàn kết hữu nghị sẽ là động lực quan trọng.
Thúc đẩy quan hệ giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Phát triển lên tầm cao mới.